Đón xuân cùng các nghệ nhân dân gian.
Quý vị thân mến, mùa xuân không chỉ đem tới tiết trời ấm áp, không khí vui tươi, mà đây còn là thời điểm thích hợp để diễn ra các lễ hội với những phong tục tập quán mang đậm bản sắc văn hóa truyền thống của các dân tộc.
Trong không khí hân hoan của những ngày đầu xuân rực rỡ, xin mời quý vị và các bạn cùng đồng hành với chúng tôi trong chuyến hành trình đặc biệt để vừa du xuân vừa gặp gỡ, giao lưu với các nghệ nhân dân gian.
Những người nặng lòng với di sản văn hóa dân tộc, cũng như tìm hiểu và thưởng thức những loại hình di sản văn hóa sống động của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Và điểm đến đầu tiên trong chuyến hành trình của chúng tôi là Hà Giang, mảnh đất địa đầu của Tổ quốc.
hà giang mảnh đất địa đầu của tổ quốc
Tiếng khèn da diết, mãnh liệt của người Mông. Từ xa xưa, tiếng khèn đã hòa quyện vào cuộc sống của người Mông, len lỏi chảy cùng suối, cùng cỏ cây núi rừng, theo gió dội vào vách đá, tạo thành giai điệu hòa tấu say sưa, diệu vợi của bài ca cao nguyên đá Đồng Văn.
Đây là loại nhạc cụ đặc trưng của người Mông, thể hiện sắc thái tín ngưỡng, tâm linh, truyền thống của dân tộc mình.
Đồng thời cũng luôn là người bạn đường trung thủy của các chàng trai Mông.
Đường xuống chợ hay đi rừng, đi nương là cầu nối của tình yêu đôi lứa.
Tiếng khen như một phương tiện để người Mông truyền tải, thổ lộ những tâm tư nguyện vọng của mình.
Trong trẻo hay trầm khàn, nhưng tất cả là để truyền đi một sức sống căng tràn mãnh liệt của những trái tim và tâm hồn không bao giờ biết mỏi.
Chỉ cần có cớ, khèn cất lên một cách duyên dáng giữa cuộc sống đời thường.
Ôi, tiếng khèn hay quá. Chào hai bạn, mình là Hoài Thu. Hai bạn có thể cho biết tên và tiếng khèn vừa rồi là gì không?
Xin chào, mình tên là Trá, còn bạn này tên là Linh. Còn cái điệu khèn vừa rồi thì là điệu khèn gọ bạ.
Trá với Linh có thể cho biết xuất xứ cây khen này từ đâu không?
À, cái khen này thì xuất xứ từ chỗ nghệ nhân Lầu Vả Nô ở xã Hú Quấn Phìn, huyện Đồng Văn.
Trà với Linh có thể dẫn mình đến nhà nghệ nhân làm khen được không?
Có, chúng mình đi thôi. Đi.
Theo chân Vừ Mí Trá và Trương Thị Linh, chúng tôi tìm đến nhà nghệ nhân Lầu Vả Nô ở thôn Tả Cồ Ván, xã Hố Quáng Phìn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Để tìm hiểu về nghề chế tác khèn mông.
Một loại nhạc cụ rất có ý nghĩa trong đời sống tinh thần của đồng bào Mông, góp phần làm nên bản sắc của dân tộc Mông trên công viên địa chất cao nguyên đá Đồng Văn.
Thu ơi, mình đến đây là đến nhà nghệ nhân Lầu Vả Nô, người mà làm khèn tốt nhất ở đây rồi đấy.
Ồ, hay quá. Thế thì chúng mình cùng vào tìm hiểu đi.
Đi khắp vùng núi cao nguyên này có thể bắt gặp rất nhiều người biết thổi kèn cũng như múa kèn.
Còn chế tác ra cây khen thì chỉ còn lại rất ít.
Huyện Mèo Vạc có nghệ nhân Mua Vả Xính.
Huyện Quản Bạ có nghệ nhân Ma Kháy Sò.
Huyện Đồng Văn có nghệ nhân Lầu Vả Nô và nghệ nhân.

huyện đồng văn có nghệ nhân mua vả xính
Này có ý nghĩa thế nào đối với đời sống của bà con người Mông ở đây không ạ? Cái khèn của người Mông thì thường là dùng trong cái đám tang của đồng bào người Mông.
Trong cái đám tang người Mông thì không thể thiếu được cái khèn của người Mông.
Cái khèn người Mông còn dùng cho sinh hoạt của các lễ Tết của đồng bào vùng cao.
Ví dụ như là nhảy múa vu hộ.
Ở bản mình thì có nhiều nghệ nhân có thể làm khèn không ạ?
Hiện nay thì ở xã Cuốn Phìn thì là đã thành lập một cái hợp tác xã để chế tác khèn Mông.
Thì những người mà đã biết làm có 17, 18 người.
Một số lớp trẻ đã học tạm tạm làm được thì là cũng trên 20 người.
Còn một số cụ thì cũng.
Gần 70 tuổi có hai ba cụ là cũng làm được.
Hiện nay là còn rơi vào 25 26.
Ngoài làm khèn thì bác hướng dẫn hay truyền dạy cho thế hệ trẻ hay là ai không ạ?
Bây giờ là có.
Cái khèn của người Mông thì bây giờ là cái thế hệ chúng tôi thì là.
Người già thì chúng tôi biết thì chúng tôi phải truyền lại cho cái thế hệ sau để giữ gìn truyền thống của đồng bào người Mông.
Không thì mai sau là cái văn hóa chế tác khèn này mai một đi là sẽ không còn ai biết nữa. Rời nhà nghệ nhân làm.